Thời tiết ngày càng khô hạn, nước tại các đập dâng thủy lợi xuống thấp, không còn khả năng tưới tiêu.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất lúa tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Chính quyền và người dân nơi đây đang phải gồng mình tập trung các nguồn lực cứu lúa.
Cánh đồng rộng 40 hectare tại đập dâng Buôn Ken, xã Ea Bá, huyện Sông Hinh không còn nước nhiều ngày qua.
Nước đập dâng chỉ đủ tưới cầm chừng cho 10 hectare.
Huyện đã khẩn trương cấp hỗ trợ hai máy bơm cơ động công suất lớn, nối đường ống dài gần 1.800 mét.
đẩy nước trực tiếp từ sông Ba bổ sung cho kênh thủy lợi. Không có hỗ trợ của phòng nông nghiệp tưới tiêu nước thì chắc có thể không đảm bảo đối với cây lúa, có thể là mất trắng. Sự quan tâm của huyện hỗ trợ như thế thì bà con rất là phấn khởi.
Không chỉ ở xã Ea Cho và Ea Bá mà hàng loạt các công trình thủy lợi khác ở xã Sông Hinh.
Xã Ea Ly cũng bị khô kiệt nguồn, hàng chục hecta lúa đang bị thiếu nước trầm trọng.
Ước tính cho đến nay là có trên 100 hecta diện tích lúa bị thiếu nước.
Trong cái tình hình như vậy thì Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã là tập trung mọi cái nguồn lực để coi như cứu phạm cho lúa.
Nhân dân ở các địa phương đã huy động hàng trăm máy bơm để tưới lúa cho các công trình.
Ủy ban nhân dân huyện cũng huy động là một số máy bơm lên để giúp bà con tưới lúa, để cứu lúa trong cái thời điểm hiện nay.
Huyện miền núi Sông Hinh có 1.600 hectare lúa nước vụ hè thu đang bắt đầu cho thu hoạch.
Thế nhưng ở các xã vùng cao có đông đồng bào dân tộc thiểu số, phần lớn lúa mới bước vào giai đoạn làm đồng.
Đây là thời kỳ quan trọng, nếu thiếu nước sẽ ảnh hưởng lớn đến năng suất.
Mặc dù các ngành chức năng và chính quyền địa phương đã nỗ lực cùng với người dân bơm nước cứu lúa.
Song các nguồn nước cũng đang dần cạn kiệt, việc chống hạn cứu lúa đang hết sức khó khăn.